Để xây dựng sân bay Long Thành, nhà nước cần thu hồi 5.000 ha đất.
Trong đó giai đoạn 1 cần thu hồi hơn 1.800 hectare.
Hiện cơ quan chức năng đang tập trung thực hiện công tác kiểm kê, kiểm đếm tài sản của người dân.
Nằm trong diện di rời để làm cơ sở áp giá tiền đền bù hỗ trợ.
Thời gian qua, các ngành chức năng đã thành lập 8 tổ, chia ra các khu vực khác nhau.
Để thực hiện kiểm đếm tài sản của người dân.
Dù gặp những khó khăn, song các lực lượng của Đồng Nai quyết tâm hoàn thành đo đạc, kiểm đếm.
Toàn bộ diện tích đất phục vụ dự án vào giữa năm hai nghìn hai mươi.
Để giải phóng mặt bằng thuận lợi, việc đo đạc đất đai, kiểm đếm tài sản là yếu tố quyết định.
Nếu việc này được làm nhanh và chính xác sẽ góp phần hạn chế những khiếu nại về sau.
Chính quyền Đồng Nai kêu gọi người dân hợp tác, phối hợp cùng ngành chức năng.
Trong quá trình đo đạc và kiểm đếm.
Muốn được quyền lợi thì người dân phải đến.
Để chỉ đúng cái ranh của đất mình, chỉ đúng cái tài sản của mình và đủ để làm sao.
Anh em kiểm kê đúng đủ theo thực tế để làm cái tính chính xác kinh phí.
Tiền để mà phục vụ cho cái phương án.
Khi mà phê duyệt xong thì chỉ chi trả cho người dân đúng khách quan.
Không phải là lúc đó rồi mới đi ra ngoài đôi co, rồi lúc đó rất là nó kéo dài thời gian.
Sân bay Long Thành là dự án trọng điểm quốc gia, dự kiến năm.

Sẽ khởi công giai đoạn 1.
Để dự án sớm được triển khai, chính quyền Đồng Nai đang tập trung cho công tác giải phóng mặt bằng.
Trong đó việc đo đạc kiểm đếm phải được tiến hành một cách nhanh chóng.
Nhưng cần bảo đảm minh bạch, chính xác nhằm tránh những bất cập về sau.